Trong phiên họp sáng ngày 10 tháng 11, sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án Luật Quốc phòng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tờ trình dự án luật quốc phòng sửa đổi do Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch trình bày cho thấy.
Sau hơn 10 năm thực hiện luật quốc phòng đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng, góp phần giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ và an ninh quốc gia.
Tuy nhiên, một số nội dung của Luật Quốc phòng năm 2005 đã bộc lộ nhiều bất cập, vướng mắc, không còn phù hợp với yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Vì vậy, hầu hết các ý kiến đại biểu tại báo cáo thẩm tra đều nhất trí với sự cần thiết phải sửa đổi luật quốc phòng.
Và đề nghị thống nhất quan điểm sửa đổi luật chỉ quy định những vấn đề cơ bản.
Những nguyên tắc chung về quốc phòng, còn những nội dung đã được các luật về lĩnh vực quốc phòng điều chỉnh hoặc dự kiến sẽ nâng thành luật thì không quy định quá cụ thể để tránh chồng chéo.
Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí với đa số ý kiến nêu trên, tuy nhiên cũng đề nghị cần bám sát quan điểm sửa đổi luật và nghiên cứu những nội dung có liên quan đến lĩnh vực quốc phòng để bảo đảm tính khả thi, bao quát của dự án luật.